Ngày 26 tháng 9, tỉnh Hậu Giang đã long trọng tổ chức Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Hậu Giang lần thứ 5 năm.
Đại hội nhằm đánh giá phong trào thi đua yêu nước của tỉnh và biểu dương khen thưởng tôn vinh.
những điển hình tiêu biểu xuất sắc của phong trào thi đua yêu nước giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
2015-2020. 5 năm qua, các phong trào thi đua phát triển mạnh mẽ, lan tỏa từ tỉnh đến cơ sở.
Thu hút đông đảo cán bộ công chức, lực lượng vũ trang, người lao động trong các doanh nghiệp.
và mọi tầng lớp nhân dân tham gia.
Từ các phong trào thi đua yêu nước đã tạo diện mạo mới cho nông thôn và đô thị của tỉnh Hậu Giang.
Môi trường đầu tư kinh doanh được cải thiện, các phong trào khởi nghiệp phát triển sôi nổi.
Thực hiện tốt công tác giảm nghèo, văn hóa công sở được phát huy.
Thực hiện và đạt vượt 17 trên 19 chỉ tiêu phát triển kinh tế văn hóa, xã hội, quốc phòng an ninh.
Nhân dịp này, có 5 tập thể cá nhân được tặng huân chương lao động hạng nhất, nhì.
Hơn 280 tập thể và cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước.
Giai đoạn 2016-2020 được tặng bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.